Thưa quý vị và các bạn, một vụ tai nạn xảy ra đã cướp đi mạng sống của thai phụ.
Điều đáng nói là ngay sau khi tai nạn giao thông xảy ra, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và việc khó khăn nhất đối với lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng cũng như lực lượng công an thành phố Hải Phòng nói chung lúc này.
Là ngay lập tức phải truy nóng đối tượng trong thời gian ngắn nhất.
Nếu không sẽ dẫn đến việc dấu vết trên phương tiện, dấu vết trên thân thể đối tượng nhanh chóng bị xóa mất.
Đây là yếu tố cực kỳ quan trọng trong việc chứng minh tính liên quan của phương tiện.
Và người điều khiển phương tiện trong vụ tai nạn giao thông gây nên cái chết thương tâm cho thai phụ Ngô Thị Hạnh.
Chương trình tuần này sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn hành trình phá án của lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Số nhân chứng có mặt tại hiện trường, thời điểm xảy ra vụ tai nạn vào đúng giờ cao điểm.
Có rất nhiều phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Để tránh chiếc xe tải đang dừng lại ở phần đường dành cho xe thô sơ.
Chị Hạnh đã phải đi ra mép ngoài phần đường của mình.
Lúc này ở phần đường dành cho ô tô, một chiếc xe container đang đi đến.
Do khoảng cách quá gần.
Chị Hạnh đã bị chiếc xe container cuốn vào bánh sau.
Cán vào người gây tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn thương tâm xảy ra khiến nhiều người dân hiếu kỳ, tụ tập đứng xem.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn.
Các lực lượng chức năng công an thành phố Hải Phòng đã có mặt tại hiện trường làm công tác khám nghiệm hiện trường.
Điều tra cái vụ tai nạn. Và trong cái đó vụ tai nạn xảy ra thì xe ô tô đã rời khỏi hiện trường.
Làm việc với các cán bộ điều tra, người nhà của chị Hạnh đau khổ cho biết.
Chị Hạnh hiện đang làm y tá tại trạm y tế phường Quán Toan, quận Hồng Bàng.
Gia đình chị có cháu gái 6 tuổi, hiện chị Hạnh đang mang thai đứa con thứ hai đến nay đã gần được 8 tháng.
Hằng ngày chị Hạnh vẫn thường đi xe máy từ nhà ra đường Nguyễn Văn Linh.
Rồi theo quốc lộ 5 đến cơ quan làm việc.
Từ lời khai của những nhân chứng cũng như dấu vết để lại hiện trường.
Cùng với hành vi bỏ trốn ngay sau khi gây nên tai nạn của tài xế.
Cảnh sát giao thông thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng phối hợp cùng với đội cảnh sát điều tra.
Về trật tự xã hội quận Lê Chân để mở rộng điều tra cũng như truy bắt tài xế bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì lực lượng cảnh sát điều tra công an quận Lê Chuân.
Kết hợp với PC54, đội khám nghiệm hiện trường và cảnh sát giao thông.
Thì hiện tại chúng tôi không thu thập được bất cứ nhân chứng nào.
Về xác định này, chỉ xác định đấy là một cái xe container màu trắng.
Và đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thì chúng tôi cũng qua các cái đầu mối giao thông để kiểm tra camera.
Thì cũng chỉ xác định được là đặc điểm lái xe chứ biển số không thu được.
Nhanh chóng tìm ra thủ phạm, làm rõ nguyên nhân luôn là điều mong muốn lớn nhất.
Của những người làm công tác điều tra. Xong khi tiếp cận với mỗi vụ án.
Người cán bộ điều tra lại có những cảm xúc rất riêng.
Nhất là trước cái chết quá thương tâm của chị Hạnh trong khi đang mang thai đứa con thứ hai.
Ở tháng thứ 8 dường như càng làm cho các cán bộ tham gia điều tra tăng thêm ý chí quyết tâm.
Nhanh chóng tìm ra gã lái xe bất nhân sau khi gây tai nạn đã bỏ trốn.
Những mong phần nào làm vơi bớt nỗi đau của gia đình nạn nhân. Nào cũng vậy thôi, khi mà nhất là người phụ nữ trong gia đình mà mất thì nói chung là về con cái thì cũng cảm thấy nhiều là khó khăn, bởi vì giờ nó đang bắt đầu là cái tuổi đi học. Vì cái lúc mà chị mất thì là cháu bắt đầu vào lớp 1 mới được mấy tháng.
Của mẹ với con cái thì tất nhiên là nó khác với người bố, bởi vì bố thì cũng bận đi làm suốt. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin cũng như tài liệu từ phía cảnh sát giao thông.
Các cán bộ chiến sĩ công an quận Lê Chân đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, thu thập thêm.
Thông tin, theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, thời điểm xảy ra vụ tai nạn vào.
Giờ cao điểm, có rất nhiều phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Để tránh chiếc xe tải đang dừng lại ở phần đường dành cho xe thô sơ, chị Hạnh đã phải đi ra mép ngoài phần đường của mình nên vụ tai nạn đã xảy ra.
Một số người dân cho biết có nhìn loáng thoáng hai số cuối của biển xe là 58.
Tất cả thông tin chỉ có vậy. Hy vọng lớn nhất của lực lượng điều tra là hình ảnh ghi lại của chiếc camera tự động của công ty điện cơ Hải Phòng đặt ở cổng.
Thế nhưng điều khó hiểu là phương tiện trước và sau đó đều được camera ghi lại rất rõ nét. Còn.

thì hình ảnh của chiếc camera rất nghè

Có liên quan đến vụ tai nạn.
Tuy nhiên chưa xác định chính xác được chiếc xe nào là chiếc xe gây tai nạn cho chị Hạnh.
Trong quá trình camera, dữ liệu camera chúng tôi thu được.
Thì có một đoạn camera lại không ghi được hình ảnh khi xe container va chạm vào với chị Hạnh.
Và chỉ ghi được hình ảnh một số xe container chạy sau khi sự việc tai nạn xảy ra.
Nên cái hướng điều tra chúng tôi xác định đây là một vụ tai nạn do xe container gây ra.
Cơ quan điều tra sau đó đã xác định chiếc xe tải đổ lề đường mang biển kiểm soát 29T 842.
Do Quách Ngọc Quân.
Sinh năm 1975, ở Thường Tín, Hà Nội điều khiển.
Vậy nhưng cũng không có thông tin gì khả quan hơn.
Quân thừa nhận khi đổ bên đường vào mua ăn bánh mì sáng.
Có thấy vụ tai nạn.
Sau đó vì hoảng sợ, Quân vội vàng lùi xe lại.
Đi vòng qua phía ngoài tránh sát nạn nhân.
Rồi lái xe một mạch về Hà Nội.
Mà không kịp nhận dạng chiếc container đã gây tai nạn.
Với nguồn thông tin ít ỏi đó.
Ngay lập tức, các cán bộ công an quận Lê Chân.
Cũng như cảnh sát giao thông Hải Phòng.
Đã nhanh chóng tổ chức công tác điều tra xác định về chiếc xe tải.
Toàn bộ chiến sĩ công an quận Lê Chân được huy động kết hợp cùng với các cán bộ quản lý nhà nước về phương tiện giao thông.
Đồng thời, tiến hành lục tung tất cả các bến bãi đổ xe, bến cảng hoặc bất cứ vị trí nào trong thành phố có thể đậu đổ được xe container để kiểm tra.
Sau khi rà soát hàng nghìn xe có đặc điểm như một số nhân chứng cung cấp.
Nhưng tất cả đều loại trừ bởi hành trình của những phương tiện này không trùng khớp với thời điểm xảy ra tai nạn.
Thậm chí có những phương tiện đang lưu hành tận trong phía Nam, nhưng lực lượng công an vẫn phải cẩn thận nhờ người xác minh một cách chính xác.
Mọi thứ tưởng như đã đi vào ngõ cụt khi mọi nguồn thông tin đều lu mờ.
Tuy nhiên, với sự cố gắng không mệt mỏi của cán bộ chiến sĩ công an quận Lê Chân.
Cũng như các cán bộ cảnh sát giao thông Hải Phòng cuối cùng đã được đền đáp.
Trong lúc công tác điều tra đang hết sức khó khăn thì vào trưa muộn cùng ngày.
Lực lượng công an đã may mắn được một người dân cung cấp thông tin về hai số cuối của biển số xe gây tai nạn là 54.
Nhân chứng này khẳng định sau khi phát hiện tai nạn đã đuổi theo xe, yêu cầu lái xe dừng lại.
Nhưng gã lái xe này vẫn điên cuồng phóng xe bỏ chạy.
Để tránh nguy hiểm có thể xảy ra với người đi đường.
Nên nhân chứng này đã kịp nhớ được hai số cuối của biển số xe này.
Qua công tác rà soát về các cái đầu mối giao thông, nhân chứng thì nhân chứng họ khai không thường không chính xác hết.
Người thì chỉ nhớ được là.
Màu xe, còn các cái loại như là số thứ tự ở trong xe chúng tôi cũng rất là khó khăn để lắp ghép được.
Từ cái việc mà dựng các cái nhân chứng hiện trường dài ra.
Tôi nếu mà cách đấy là tôi dựng được khoảng 2 km để hướng trốn chạy của xe.
Thì có cái nhân chứng họ nhớ được chính xác số đuôi, họ nhớ được chính xác số đầu.
Từ những việc đó thì chúng tôi buộc bằng cái phép toán học về xác suất.
Chúng tôi cũng rà tra trên máy tính để đưa ra các cái biển số xe đó.
Phù hợp với đặc điểm mà đã gây tai nạn.
Từ đó chúng tôi mới xác định được chính xác là đối tượng trực tiếp gây ra.
Lúc này, bằng các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với những thông tin người dân cung cấp trước đó.
Công an quận Lê Chân nhanh chóng xác định chiếc xe gây tai nạn.
Đầu kéo mang biển kiểm soát 16M 6943 và rơ móc mang biển kiểm soát 16R.
Của hộ kinh doanh cá thể do Lê Phong Trung, công ty vận tải dịch vụ tổng hợp.
530.
Địa chỉ.
Số 6 đường Máy Tơ, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Tên người lái xe là Trần Văn Bình, sinh năm 1989 ở Kim Lương, Kim Thành, Hải Dương.
Một lần nữa, lực lượng công an tiếp tục lục tung các bến bãi đổ xe công và các bến cảng trong thành phố.
Nhưng vẫn chưa phát hiện được chiếc xe gây tai nạn đang ở đâu.
Công an quận Lê Chân phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố bố trí chốt chặn tất cả các tuyến đường ra vào thành phố.
Kiểm tra kỹ lưỡng mọi phương tiện có dấu hiệu khả nghi.
Đồng thời tiếp cận với ông Lê Phong Trung, chủ sở hữu phương tiện yêu cầu hợp tác.
Làm việc với các điều tra viên, ông Trung đã cung cấp đầy đủ mọi giấy tờ, hồ sơ của đối tượng Bình.
Tuy nhiên, một chi tiết các điều tra viên phát hiện đó là hồ sơ bằng lái của Bình có dấu vết chỉnh sửa.
Theo nguyên tắc thì là khi đến ký hợp đồng để làm việc đấy thì bao giờ bên chủ xe cũng yêu cầu lái xe phải đưa hồ sơ.
Hồ sơ người ta gọi là hồ sơ gốc của bằng lái xe.
Thì thằng Bình nó có đưa hồ sơ và tôi có xem.
Thế sau đó tôi yêu cầu là thế cái bằng của cháu đâu thì để về nguyên tắc thì mình cũng sẽ photo lại một cái tờ photo bằng để kẹp vào cái hồ sơ đó.
Khi hỏi đến bằng thì nó bảo là bằng của cháu bị công an.
Mới đi Lạng Sơn bị công an ta giữ.
Thế sau tôi hỏi ừ thôi giữ thì đưa chú xem cái biên bản đi.
Nó đưa xem biên bản mà lái xe vi phạm thì giữ bằng.
Thế thì thôi mình cũng tin tưởng vì lái xe đã bị giữ bằng rồi thì chả còn cái gì để mà nói nữa.
Trần Văn Bình chỉ có giấy phép lái xe hạng C và không thể điều khiển được xe ô tô đầu kéo sơ mi rơ moóc hoặc rơ moóc.
Và Trần Bình đã dùng một hồ sơ giấy phép trúng tuyển giấy phép lái xe hạng C.
Của Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng cấp và điền thêm vào phía trước chữ C, chữ F thành hồ sơ trúng tuyển giấy phép lái xe hạng FC.
Và sau đó dùng hồ sơ giấy phép, hồ sơ trúng tuyển giấy phép lái xe này để đi xin việc và gặp ông Nguyễn Phong Trung để tiến hành xin việc.
Và ông Trung vì tin tưởng Bình đã trúng tuyển giấy phép lái xe hạng FC.

Tuy nhiên, có lẽ đánh hơi được tội ác của mình có nguy cơ bị bại lộ.
Về cảng Đình Vũ trả hàng, Trần Văn Bình tiếp tục sử dụng chiếc xe container tìm đường bỏ trốn ngay trong đêm.
Trên đường chạy trốn đến khu vực ga Phú Thái, huyện Kim Thành, Hải Dương, Bình đã bị tổ công tác do công an quận Lê Chân và phòng cảnh sát giao thông thành phố Hải Phòng đón lõng, bắt giữ. Sau nhiều giờ đấu tranh, Bình thừa nhận.